Trong hôm nay ngày 9 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra đột xuất, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm tiếng ồn.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã cùng với các sở ngành và cùng Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện có các đợt tuyên truyền nhắc nhở về hoạt động hát karaoke mở loa nhạc lớn.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu thủ trưởng các đơn vị phải tập trung lãnh đạo thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, vận động nhân dân tuân thủ các quy định về tiếng ồn trong khu vực dân cư.
Sau ngày 23 tháng 5, các đơn vị có liên quan thực hiện hiệu quả giai đoạn 2 là tăng cường hiệu quả thi hành pháp luật, kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm về tiếng ồn.
Cụ thể, các đơn vị có liên quan phải tăng cường công tác xử lý nghiêm các hành vi vi phạm tiếng ồn tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn thành phố, có kiểm tra định kỳ và đột xuất để giải quyết dứt điểm hành vi gây tiếng ồn trong khu dân cư.
Phối hợp với các đơn vị liên ngành tổ chức kiểm tra xử lý các cơ sở kinh doanh không đảm bảo yêu cầu quy định về xử lý tiếng ồn cách âm trong hoạt động sản xuất.